Cảnh sát điều tra công an tỉnh đang tiếp tục điều tra đấu tranh để làm rõ toàn bộ nội dung sự việc. Sau 4 giờ truy lùng, lực lượng công an đã bắt giữ được Chín khi đang lẩn trốn trên một đồi cây.
Bước đầu đấu tranh, Chín khai nhận từ tháng 5 năm 2019 đến nay, đối tượng thường xuyên mất ngủ, tâm trạng bực tức.
Nên khi xảy ra mâu thuẫn với vợ đã không làm chủ được bản thân.
Trước khi gây án khoảng 10 ngày, Chín có sử dụng heroin. Vụ việc đang được lực lượng công an tiếp tục điều tra làm rõ.
Ngay sau khi xảy ra vụ trọng án nói trên, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình.
Trưởng ban chỉ đạo phòng chống tội phạm của chính phủ đã gửi lời chia buồn sâu sắc đến gia đình các nạn nhân.
Và có ý kiến chỉ đạo UBND tỉnh Thái Nguyên khẩn trương tổ chức thăm hỏi, động viên, có biện pháp phù hợp đối với gia đình người bị hại.
Bộ Công an, UBND tỉnh Thái Nguyên chỉ đạo các lực lượng chức năng khẩn trương điều tra làm rõ.
Và sớm đưa vụ án ra xét xử nghiêm minh trước pháp luật, tăng cường các biện pháp phòng ngừa tội phạm trên địa bàn, đảm bảo cuộc sống bình yên cho nhân dân.
Tiếp theo là thông tin về phiên tòa xét xử sơ thẩm ông Nguyễn Hữu Tín, cựu Phó Chủ tịch UBND Thành phố Hồ Chí Minh và đồng phạm. Thưa quý vị và các bạn, sáng nay ngày 26 tháng 12, ông Nguyễn Hữu Tín, 62 tuổi, cựu Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh, Đào Anh Kiệt, 62 tuổi, cựu Giám đốc Sở Tài nguyên Môi trường, cùng ba bị cáo khác nguyên là cán bộ thuộc Ủy ban nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh.
Sở Tài nguyên Môi trường bị Tòa án Nhân dân tp Hcm đưa ra xét xử về tội vi phạm quy định trong quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Theo khoảng 3 điều 219 Bộ luật Hình sự năm 2015, có khung hình phạt từ 10 đến 20 năm.
Dự kiến phiên tòa sẽ kéo dài đến ngày 30 tháng 12.
Trong phiên xử hôm nay, trong phần thẩm vấn trả lời tại tòa.
Bị cáo Nguyễn Hữu Tín chấp nhận những sai phạm đúng như nội dung bản cáo trạng.
ông nguyễn hữu tín được giao phụ trách hình vật xây dựng quản lý đất đai môi trường của tp hcm giai đoạn hai nghìn mười một hai nghìn mười sáu
Nên nhận thức rõ khu đất ở địa chỉ 15 Thi Sách, quận 1 là tài sản thuộc sở hữu nhà nước.
Việc tham mưu sắp xếp xử lý thuộc trách nhiệm của Ban chỉ đạo 09 Sở Tài chính.
Tuy nhiên, khi tiếp nhận đề nghị cho công ty cổ phần xây dựng Bắc Nam 79 của Phan Văn Anh Vũ.
Nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị tức Vũ Nhôm được trực tiếp ký hợp đồng thuê đất. Ông Tính.
Báo cáo Chủ tịch Ủy ban Nhân dân Tp Hcm, trưởng ban chỉ đạo 09, không giao ban chỉ đạo 09 để tham mưu đề xuất mà lại giao Sở Tài nguyên Môi trường chủ trì. Các bị cáo còn lại có vai trò đồng phạm và giúp sức.
Đích thân ông Tín đã trực tiếp ký các văn bản quyết định về chấp thuận chủ trương.
Quyết định cho công ty Bắc Nam 79 thuê 2.345,3 m2 đất tại số 15 Thi Sách.
Với mục đích làm văn phòng làm việc thời hạn 50 năm.
Công ty Bắc Nam đã làm các thủ tục xin chuyển mục đích sử dụng đất.
Có chức năng ở và đã được các sở ngành chức năng và Ủy ban Nhân dân tp hcm chấp thuận.
Tiếp đó, công ty của Vũ Nhôm cùng các đối tác thành lập công ty Nova Home Medicine.
Và khởi công xây dựng cao ốc Madison tại số 15 Thi Sách cao 18 tầng.
Đã ký hợp đồng đặt cọc mua bán cho thuê bất động sản với 114 khách hàng và thu được hơn 1.033 tỷ đồng.
Hành vi của ông Tính và bốn bị cáo đã gây thiệt hại cho ngân sách nhà nước 6 tỷ 700 triệu đồng.
Và số tiền giá trị quyền sử dụng đất tại 15 thi sách là hơn 802 tỷ đồng.
Nhà nước chưa thu hồi được tính đến khi khởi tố vụ án hình sự.
Trong phần thủ tục, chủ tọa thông báo trong hồ sơ vụ án có một số tài liệu thuộc danh mục.
Mật, tối mật chưa được giải mật.
Vì vậy, hội đồng xét xử đề nghị người tiến hành tố tụng tham gia tố tụng, đặc biệt là luật sư.
Lưu ý khi sử dụng.
Trong quá trình xét xử, nếu cần thiết, hội đồng xét xử vẫn tiếp tục yêu cầu giải mật các tài liệu trong vụ án.
Liên quan đến vụ việc, Tòa án Nhân dân tp Hcm đã triệu tập đại diện Ủy ban Nhân dân tp Hcm.
Ban chỉ đạo 09, Sở Tài nguyên Môi trường, Sở Xây dựng, Sở Tài chính, Sở Quy hoạch Kiến trúc.
Cục Thuế tp hcm, 6 cơ quan nhà nước khác trực thuộc sở ngành tp hcm cũng đến tòa theo lệnh triệu tập.
Tòa án nhân thành phố cũng triệu tập đến Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch, giám định viên Bộ Tài chính.
Tại Tây Ninh và Bình Dương, hàng chục thanh niên sử dụng trái phép ma túy vừa bị lực lượng chức năng phát hiện trong ngày hôm nay.
Khoảng 1 giờ sáng nay, lực lượng công an tỉnh Bình Dương phối hợp với.
Công an thị xã Thuận An kiểm tra hành chính tại cơ sở kinh doanh karaoke Thủy Tiên.
Khu phố Bình Quế A, phường Bình Chuẩn, thị xã Thuận An.
Tại thời điểm kiểm tra, phát hiện 21 thanh niên có biểu hiện sử dụng trái phép chất ma túy.
Thu giữ tại hiện trường một túi ni lông chứa ma túy đá.
Qua kiểm tra nhanh, phát hiện toàn bộ 21 khách đều dương tính với chất ma túy.
Lực lượng công an đã tiến hành lập biên bản xử lý các đối tượng theo quy định.
Cùng thời điểm này, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Tây Ninh.
Phát hiện 6 đối tượng dương tính với ma túy tại quán trà sữa cà phê trên đường Trưng Nữ Vương.
Khu phố 4, phường 2, thành phố Tây Ninh do Nguyễn Tấn Sang, chú tại huyện Hòa Thành làm chủ.
Quá trình kiểm tra phát hiện đối tượng Trần Hoàng Nam, trú tại huyện Hòa Thành.
Có hành vi tàng trữ trái phép ma túy, thu giữ 5 bịch ma túy, 6 xe mô tô, 14 bình sử dụng ma túy.
Một bình ga bơm bóng cười cùng 7 bóng cười.
Tại cơ quan điều tra, Nam khai nhận mua số ma túy của một nam thanh niên không rõ địa chỉ.
Sau đó tới quán rồi rủ thêm một số người bạn cùng sử dụng thì bị bắt giữ.
Trần Hoàng Nam từng có một tiền án về tội giết người.
Một vụ tai nạn hy hữu vừa xảy ra vào trưa ngày hôm nay tại thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng.
Một chiếc xe bồn chở xi măng tươi đang leo dốc thì bất ngờ tụt lại đâm ngược vào nhà dân.
Khiến căn nhà cấp 4 đổ sập cùng với nhiều tài sản vỡ nát.
Rất may là không có thương vong về người.
Thời điểm xảy ra tai nạn vào khoảng 12 giờ trưa, xe bồn chứa bê tông tươi mang biển kiểm soát 49C.
11410 do tài xế Đào Ngọc Hải sinh năm 1988, trú tại xã Ninh Gia, huyện Đức Trọng, tỉnh Lâm Đồng điều khiển.
Đang leo dốc thì bất ngờ mất phanh, tụt dốc lùi và đâm ngược vào một phần căn nhà.
Của gia đình bà Trần Hương Lan, số 15 đường Lê Hồng Phong, thành phố Đà Lạt.
Lúc này trong nhà có bà Lan cùng con.
Gái và một sinh viên ở trọ đang nghỉ trưa rất may kịp thời tháo chạy ra ngoài.
Tại hiện trường, một phần căn nhà cấp 4 của bà Lan bị sụp đổ, phần còn lại bị nứt vỡ.
Ngoài ra các đồ đạc gồm xe máy, bàn ghế, dụng cụ sinh hoạt bị vỡ nát hoàn toàn.
Phần sau chiếc xe bồn nằm lọt hẳn trong phòng khách của căn nhà.
Có mấy anh em ở xóm bay vô cứu rồi mà, nhưng có ga rồi vô mà không sao vì có mấy đứa nhỏ nó la được.
Thế lúc đấy thì hiện trạng của những người trong đấy có bị thương tích hay thế nào không ạ? Không.
Bị nhẹ, con bé cái bị trầy xước nhẹ nhẹ thôi.
Và tài xế đấy thì sao ạ? Không sao, tài xế xe thì vẫn ngồi xe.
Thôi, thì đâu phải sao đâu, ngồi xe xe tụt xuống thôi mà.
Vậy là ban đầu nguyên nhân là đa số là xe tụt xuống chứ không phải là xe đi lao xuống hả anh?
Tuột xuống, vừa dây xuống để đổ bê tông xong rồi không được thì nó mới hốt bị vẹo sau, tuột vô đó.
Mình chỉ biết nghe vậy thôi, còn ở trong nhà thì mình chạy ra là nghe vậy thôi.
Nhận được tin báo, lực lượng cảnh sát giao thông công an thành phố Đà Lạt, công an phường 4 đã điều động xe cứu hộ tới hiện trường, khẩn trương khắc phục hậu quả.
Công tác cứu hộ gặp khó khăn khi đưa xe bồn ra khỏi hiện trường vì trọng lượng xe rất nặng và dốc cao.
Đến 14 h 40 phút cùng ngày, các xe cầu mới kéo thành công xe bồn gặp nạn lên đường.
Hiện vụ việc đang được cơ quan chức năng khẩn trương làm rõ.
Mở đầu là phần tin trong nước quan trọng.
Phát biểu kết luận hội nghị công an toàn quốc lần thứ 75, Đại tướng Tô Lâm.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an yêu cầu công an các đơn vị địa phương.
Cần làm tốt công tác phòng ngừa xã hội kết hợp với phòng ngừa nghiệp vụ.
Huy động cả hệ thống chính trị, các cấp, các ngành, đoàn thể, địa phương.
Tích cực tham gia đấu tranh phòng chống tội phạm, đấu tranh chấn áp mạnh để triệt xóa bằng được các băng ổ nhóm tội phạm.
Tập trung đấu tranh chấn áp mạnh với tội phạm ma túy.
Về phương hướng nhiệm vụ công tác năm 2020.
Bộ trưởng Tô Lâm chỉ ra mục tiêu, yêu cầu, nhiệm vụ giải pháp công tác năm 2020.
Đã được đề cập toàn diện, đầy đủ trong nghị quyết của Đảng ủy Công an Trung ương.
Chỉ thị công tác của Bộ, chỉ đạo của đồng chí Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng.
Phát biểu chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc.
Và phát biểu chỉ đạo của các đồng chí thứ trưởng trên từng lĩnh vực công tác.
Bộ trưởng Tô Lâm đặc biệt lưu ý công tác bảo vệ Đại hội Đảng bộ các cấp.
Tiến tới Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng là nhiệm vụ rất quan trọng.
Được xác định là trọng tâm trong năm 2020, yêu cầu đặt ra là phải đảm bảo an ninh, an toàn.
Và góp phần vào thành công của Đại hội Đảng các cấp.
Tăng cường công tác tuần tra, kiểm soát và xử lý nghiêm các hành vi vi phạm.
Là nguyên nhân trực tiếp gây tai nạn giao thông và ủn tắc giao thông.
Thường xuyên hướng dẫn, thanh tra, kiểm tra công tác phòng cháy, chữa cháy.
Kiên quyết khắc phục các vi phạm, sơ hở về phòng cháy chữa cháy.
Chuẩn bị các điều kiện để ứng phó kịp thời khi xảy ra cháy nổ.
Hạn chế đến mức thấp nhất thiệt hại về người và tài sản.
Bên cạnh đó, công an các đơn vị địa phương phải tiếp tục làm tốt công tác xây dựng Đảng.
Xây dựng lực lượng, thực hiện nghiêm túc, hiệu quả chủ trương về công tác tổ chức cán bộ.
Đối với công an xã chính quy phải thực sự là chỗ dựa của nhân dân.
Làm việc theo phương châm lúc dân cần, lúc dân khó có công an.
Bộ trưởng Tô Lâm yêu cầu ngay sau hội nghị, công an các đơn vị địa phương.
Tập trung triển khai ngay các mặt công tác, tổ chức thực hiện có hiệu quả chỉ thị của Ban Bí thư.
Về việc tổ chức Tết năm 2020, trọng tâm là chỉ đạo quyết liệt cao điểm tấn công.
Trấn áp, truy nã tội phạm, bảo vệ Tết Nguyên đán Canh Tý 2020 và các lễ hội đầu xuân.
Thừa ủy quyền của Chủ tịch nước, Bộ trưởng Tô Lâm đã trao huân chương quân công hạng nhì.
Cho Thiếu tướng Nguyễn Duy Ngọc, Thứ trưởng Bộ Công an.
Có thành tích đặc biệt xuất sắc trong xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Giữ gìn an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội, góp phần vào sự nghiệp xây dựng chủ nghĩa xã hội.
và bảo vệ Tổ quốc.
Tổng kết phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc năm 2019, toàn lực lượng Công an Nhân dân.
Có 78 công an đơn vị địa phương được khen thưởng, trong đó có 18 đơn vị địa phương.
Được tặng cờ thi đua của Chính phủ và 60 đơn vị được tặng cờ thi đua của Bộ Công an.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Bộ trưởng Tô Lâm phát động phong trào thi đua.
Vì an ninh Tổ quốc với phương châm hành động, chủ động, nêu gương, kỷ cương, trách nhiệm, hiệu quả.
Sau hơn 4 tháng phát động, phong trào Ngày thứ Bảy cùng dân đã đi vào chiều sâu, có sức lan tỏa.
Và mang lại hiệu quả cao, góp phần tăng cường mối quan hệ mật thiết, gắn bó giữa cán bộ.
Đảng viên với nhân dân, từng bước ngăn chặn, đẩy lùi bệnh quan liêu, xa rời quần chúng, góp phần nâng cao.
Nhận thức của cộng đồng trong công tác bảo vệ môi trường, xây dựng nông thôn mới.
Ghi nhận của phóng viên ANTV tại huyện Văn Yên, tỉnh Yên Bái.
Là đơn vị dẫn đầu trong thực hiện phong trào ngày thứ bảy cùng dân, thời gian qua, Công an huyện Văn Yên.
Đã xây dựng kế hoạch, giao chỉ tiêu cho các đội nghiệp vụ, chi đoàn thanh niên, chi hội phụ nữ.
Cán bộ chiến sĩ công an huyện đã trực tiếp xuống tận nhà dân để làm chứng minh nhân dân miễn phí.
Cho các đối tượng người tàn tật, người già yếu bệnh tật, người có công với cách mạng.
Và bệnh nhân đang khám điều trị tại Trung tâm Y tế Văn Yên.
Đồng thời cử hàng trăm lượt cán bộ chiến sĩ tham gia hoạt động vệ sinh môi trường.
Tu sửa đường giao thông nông thôn tại các thôn bản, tổ dân phố, chăm sóc nghĩa trang liệt sĩ của huyện. Hưởng ứng chương trình kế hoạch ngày thứ bảy cùng dân, và cái chương trình này cũng là cái chương trình mà tất cả các đoàn thể, ban ngành đoàn thể cũng đang thực hiện. Thì về phía công an tỉnh Yên Bái thì cũng đã.
Có kế hoạch cụ thể để triển khai đến tất cả các công an huyện, thị xã, thành phố thực hiện cái kế hoạch này.
Phía công an huyện Văn Yên thì cũng đã xây dựng kế hoạch và định kỳ là một tháng hai lần.
Giao cho các đội nghiệp vụ chủ động liên hệ với chính quyền địa phương các xã trong huyện Văn Yên.
Để thực hiện các phần việc công dân.
Cũng như công an huyện, cứ một tháng hai lần vào ngày thứ bảy cuối tuần.
Cán bộ công chức viên chức xã Ngòi A, huyện Văn Yên lại xuống thôn bản.
Tham gia cùng người dân lao động đắp lề đường, dọn vệ sinh môi trường, trồng các tuyến đường hoa.
Đúng với tên gọi của ngày thứ bảy cùng dân, đã không còn khoảng cách giữa cán bộ nhân dân.
Mà thay vào đó là tinh thần làm việc tự nguyện, tự giác, làm việc với mục tiêu xây dựng cảnh quan môi trường.
Sáng, xanh, sạch, đẹp, góp phần nâng cao đời sống tinh thần cho nhân dân.
gần đây chúng tôi tổ chức cùng với dân các công an

Như là sát sao, cũng như là cùng với cán bộ chính quyền địa phương.
Tổ chức đắp cái lề đường và được nhân dân ủng hộ.
Đường bây giờ thì đã được khang trang, sạch đẹp hơn.
Qua nắm bắt tình hình tâm tư nguyện vọng của nhân dân.
Thấy nhân dân là rất đồng tình cái ngày thứ bảy của dân này.
Qua xuống các thôn thì đường bây giờ được gọn gàng, sạch sẽ hơn.
4 tháng thực hiện ngày thứ bảy cùng dân.
Toàn huyện đã có trên 65.000 lượt cán bộ, đảng viên, công chức viên chức.
Cán bộ chiến sĩ và nhân dân tham gia.
Tổ chức sửa chữa, san lấp lề đường được gần 90 km đường giao thông nông thôn.
Khơi thông cống rãnh được trên 200 km.
Thu gom rác thải các tuyến đường giao thông được 90 km.
Nhiều tuyến đường hoa đã được trồng tại các xã trên địa bàn huyện.
Nhiều tuyến đường đã được nhân dân tự nguyện đóng góp kinh phí để bê tông hóa.
Sự lan tỏa này rất lớn, bà con nhân dân rất phấn khởi.
Đấy, đặc biệt là cho rằng là cái sự gần dân của các đồng chí lãnh đạo.
Của cán bộ công chức viên chức ở các cơ quan nhà nước đến với nhân dân.
Từ những việc làm nhỏ, ví dụ như là vệ sinh đường làng ngõ xóm.
Đến cái việc lớn là đi đào đắp đường.
Rồi mở mới các tuyến đường vệ sinh sạch sẽ.
Đã tạo ra được những cái phong trào rất là sâu rộng trong nhân dân.
Có thể khẳng định.
Phong trào ngày thứ bảy cùng dân.
Trên địa bàn huyện Văn Yên đã và đang đi vào nề nếp.
Và nhận được sự đồng tình cao của cán bộ và người dân.
Đây là minh chứng rõ nét trong việc học và làm theo Bác.
Tôn trọng nhân dân, phát huy dân chủ, chăm lo đời sống nhân dân.
Tạo niềm tin trong nhân dân, cùng giải quyết các vấn đề đời sống dân sinh.
Góp phần quan trọng thực hiện thắng lợi nhiệm vụ chính trị năm 2019.